Về công tác giám sát người về từ các tỉnh, thành phố, tổng số có 12.027 người về Hà Nội, trong đó đi bằng máy bay là 7.336 người, tàu hỏa là 1.692 người, ô tô, xe khách 1.785 người, phương tiện cá nhân 1.214 người.
Trong đó ghi nhận 100 trường hợp dương tính về từ thành phố.
Hồ Chí Minh 64, Đồng Nai 9, Bình Dương 7, Hà Giang 5, Nam Định 3, Hà Nam 3, Phú Thọ 2, Quảng Ngãi 2, Tây Ninh 1, Bắc Giang 1, Đắk Lắc 1, Phú Quốc 1, An Giang 1.
Trong số các ca dương tính được phát hiện về từ các tỉnh thành trên, có 61 người tiêm đủ hai mũi, 21 người tiêm một mũi, 8 người chưa tiêm và 7 người chưa đến tuổi tiêm chủng.
Cũng theo thống kê từ Sở Y tế Hà Nội, toàn thành phố hiện có 125 điểm đang phong tỏa, 867 trường hợp F đang điều trị tại các bệnh viện trên địa bàn.
Vừa qua, lực lượng chức năng tiến hành dựng hàng rào tạm thời, phong tỏa những con ngõ có nguy cơ cao thuộc phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đồng thời, khẩn trương truy vết F0, F1 đưa đi cách ly và điều trị ngay lập tức để tránh việc lây nhiễm trong cộng đồng.
Ông Nguyễn Công Trình, Bí thư Đảng ủy phường Phú Đô cho biết, sau khi ghi nhận 24 ca F0 trong cộng đồng, ngay trong đêm mùng 8 tháng 11, lực lượng chức năng của phường đã phối hợp cùng quận Nam Từ Liêm tiến hành phong tỏa các khu vực nguy cơ cao.
Truy vết sàng lọc f trong cộng đồng.
Hiện tại ở phường có 24 ca dương tính với SARS-CoV-2. Theo diễn biến mà chúng tôi nắm được, sẽ tiếp tục phát sinh ca nhiễm mới.
Chúng tôi đang tiến hành lấy mẫu xét nghiệm diện rộng cho người dân. Quyết định phong tỏa của quận đã có sau khi họp trong tối 8 tháng 11.
Hiện tại chính quyền phường phối hợp với tổ trưởng các tổ dân phố triển khai lập rào chắn.
Việc phong tỏa thực hiện trong vòng 14 ngày, bắt đầu từ 18 h ngày 8 tháng 11 đến 18 h ngày 22 tháng 11, ông Trình cho hay.
Trong tối cùng ngày, lực lượng chức năng phường Phú Đô đã liên tục phát loa truyền thanh, cho xe đi đến từng ngõ thông báo về tình hình dịch bệnh trên địa bàn và yêu cầu người dân không ra khỏi nhà.
Hiện nay phường Phú Đô ghi nhận khoảng 30 ca f trong cộng đồng và tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ.
Đề nghị toàn dân trên địa bàn phường nghiêm túc thực hiện 5K, không ra khỏi nhà, nhà cách ly nhà, ngõ cách ly ngõ, loa phường liên tục thông báo.
Được biết các con ngõ được phong tỏa trên địa bàn phường Phú Đô bao gồm.
Tuyến đường F1 từ đầu ngõ 8 cổng làng đường Lê Quang Đạo đến đầu ngõ số nhà 192 ngách 8 trên 43, 8 trên 11 trên 36 trên 47 tổ 6.
Ngõ 8/11/36/193 tổ 5 sau đình làng và ngõ 8/11/150/4 đến 8/11/112 đến 8/11/92 thuộc tổ.
Trong lúc Bộ Y tế và giới chuyên gia liên tục đưa ra những cảnh báo, dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp và có thể tái bùng phát bất cứ lúc nào, bất cứ ở đâu.
Thì trên thực tế, một bộ phận không nhỏ người dân ở các địa phương vẫn rất lơ là chủ quan.
Việc mở cửa sau hơn một thập kỷ của nhà ga đã làm số lượng người dân tụ tập đông đúc rất lớn, tiềm ẩn nguy cơ cao lây nhiễm trong cộng đồng.
Ngày hôm qua 8 tháng 11, lãnh đạo Hà Nội Metro phối hợp với Công an và Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã phải cấp tốc triển khai các giải pháp.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp ở nhiều khu vực trên địa bàn thủ đô.
Việc thiết lập trật tự gắn với bảo đảm an toàn phòng chống dịch tại các địa điểm công cộng như trên là hết sức cấp thiết.
Từ sự việc này cũng cho thấy, để nâng cao hiệu quả phòng chống dịch trong môi trường thích ứng, sống chung an toàn với COVID-19.
Chỉ trông chờ vào các giải pháp từ phía chính quyền và cơ quan chức năng là chưa đủ.
Cần thiết và quyết định vẫn là ý thức hành động từ phía người dân.
Đáng bàn và đáng báo động là trong đời sống xã hội đã và đang xuất hiện tâm lý chủ quan, lơ là mất cảnh giác, phớt lờ quy định 5K của ngành y tế.
Tại tp hcm và các tỉnh phía Nam, khu vực dịch bệnh lây nhiễm trong cộng đồng vẫn ở mức cao.
Thế nhưng nhiều người dân vẫn tụ tập ăn nhậu, tình trạng vi phạm các quy định về phòng chống dịch đã và đang diễn ra rất phổ biến.
Khi chính quyền địa phương cho phép mở cửa trở lại các dịch vụ kinh doanh ăn uống tại chỗ, hệ thống nhà hàng, quán nhậu và các tụ điểm ăn uống phát triển như nấm sau mưa.
Hoạt động rất rầm rộ, nhất là ở những nơi được phép phục vụ rượu bia.
Ngày nghỉ, giờ nghỉ, dạo quanh các khu vực kinh doanh ẩm thực ở quận 7, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh và các đô thị thuộc tỉnh Đồng Nai, Bình Dương.
Chứng kiến thực khách tập trung chen chúc ăn nhậu mà lo.
Lo là ở chỗ, nếu như những địa điểm công cộng, lực lượng chức năng không khó để can thiệp, xử lý các hành vi mất an toàn trong phòng chống dịch.
Thì ở nơi ăn nhậu, việc này lại chẳng hề dễ dàng.
Người Việt Nam mình có quan niệm trời đánh tránh bữa ăn. Khi thực khách đang ăn nhậu, thật khó để can thiệp bằng các biện pháp hành chính.
Vì vậy, mặc dù ở nhiều địa phương đã có quy định các dịch vụ kinh doanh ăn uống tại chỗ chỉ được phục vụ tối đa 50% công suất.
Nhưng thực tế thì không ai quản lý được số lượng thực khách và công năng phục vụ của chủ thể kinh doanh.
Các dịch vụ ăn nhậu, vì thế hoàn toàn không có bất cứ biện pháp phòng dịch nào được triển khai.
Nguy cơ bùng phát, lây lan dịch bệnh trong cộng đồng từ các tụ điểm kinh doanh và hoạt động tụ tập ăn nhậu là vô cùng lớn.
Đọc bản tin của Bộ Y tế về số ca F liên tục tăng cao trong cộng đồng trong mấy ngày liên tục mà thấy lo.
Càng lo hơn vì nhiều nơi F không rõ nguồn lây.
Bài học xương máu từ đợt bùng phát dịch lần thứ tư vừa qua vẫn còn nóng hổi.
Không ai khác, tự mỗi người dân, mỗi gia đình phải có ý thức sâu sắc nguy cơ tái bùng phát dịch và sự nguy hiểm chết người từ dịch COVID-19.
Tinh thần mỗi người dân là một chiến sĩ trong phòng chống dịch phải được quán triệt, thực hiện thường xuyên, liên tục, mọi lúc mọi nơi.
Tuyệt đối không được để tâm lý tự do, thả cửa, chủ quan lơ là, phát triển trong đời sống xã hội.
Về phía chính quyền và cơ quan chức năng các cấp.
Cần tái khởi động chiến dịch truyền thông mạnh mẽ, thường xuyên liên tục để cảnh báo, nhắc nhở, kêu gọi người dân.
Phải làm ngay từ cơ sở với tinh thần mỗi xã phường, khu dân cư là một pháo đài phòng chống dịch.
Hơn lúc nào hết, công tác tuyên truyền, giáo dục vận động phải được đẩy mạnh toàn diện.
Cần thức tỉnh, nhắc nhở để người dân ý thức rõ và đồng thuận hành động, giảm bớt những cuộc hẹn.
Hạn chế đến các tụ điểm ăn nhậu, không tụ tập đông người, tiết chế những nhu cầu cá nhân.
Để góp sức vào nhiệm vụ phòng chống dịch trong trạng thái chung sống an toàn với covid mười chín.
Thưa quý vị, thành phố Hà Nội hiện đang bước vào giai đoạn khó khăn khi liên tiếp nhận được những ca mắc.
Ghi nhận những ổ dịch tại khu vực có đông dân cư, có khả năng lây lan cực cao trong cộng đồng.
Không chỉ tại Hà Nội mà dường như các tỉnh thành phía Nam.
Người dân cũng bắt đầu có tâm lý chủ quan, lơ là với tất cả các biện pháp chống dịch.
Quý vị hãy nhớ, đừng xem nhẹ mức độ nguy hiểm của dịch bệnh.
cũng chính là xem nhẹ mạng sống của bản thân.
Mọi người hãy chấp hành nghiêm túc các quy định để đảm bảo an toàn cho chính mình và người thân trong gia đình.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.